Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Liên bang Myanmar, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp lãnh đạo vùng Yangon do Thủ hiến Phyo Min Thein đến chào.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng đến thăm cố đô Yangon, thành phố tươi đẹp và có nhiều bước phát triển của Myanmar, vui mừng nhận thấy quan hệ giữa hai nước đang phát triển rất tốt đẹp.
Các nhà lãnh đạo cấp cao đã thống nhất nâng cấp quan hệ hai nước lên đối tác hợp tác toàn diện.
Tổng Bí thư tin tưởng các ngành, các cấp, các địa phương hai nước sẽ thực hiện theo định hướng chung đó.
Yangon là vùng có nhiều tiềm năng về kinh tế, văn hóa, du lịch.
Hai bên cần đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực với thành phố Hồ Chí Minh và thủ đô Hà Nội cùng các thành phố lớn của Việt Nam.
Thủ hiến Myo Min Thein nhấn mạnh chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là một sự kiện tốt lành cho quan hệ hai nước.
Ngài Thủ hiến vui mừng cho biết mối quan hệ giữa Yangon và thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua rất gần gũi.
Thân thiết, nhiều nhà đầu tư của thành phố đã sang Yangon kinh doanh.
Chính quyền vùng Yangon đang tích cực kêu gọi và tạo điều kiện thuận lợi để có nhiều nhà đầu tư đến Yangon và trong thời gian tới sẽ mở rộng quan hệ hợp tác với các địa phương của Việt Nam.